Cho ý kiến đối với báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng năm 2000.
Các đại biểu đánh giá cao công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng cũng như là xử lý tội phạm tham nhũng đã có nhiều bước tiến mạnh.
Tuy nhiên, công tác này hiện vẫn còn nhiều tồn tại hạn chế cần được khắc phục.
Theo đại biểu Võ Thị Như Hoa, những năm qua, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng đã đạt được những kết quả tích cực.
Với các chủ trương và giải pháp đột phá, nhiều vụ án tham nhũng lớn đã được phát hiện và đưa ra xét xử theo đúng quy định của pháp luật.
Nhận được sự đồng thuận của cử tri cùng nhân dân trong cả nước.
Tuy nhiên, tỷ lệ thu hồi tài sản tham nhũng còn thấp hơn nhiều so với giá trị tài sản bị chiếm đoạt và gây thiệt hại.
Nguyên nhân là do chưa có cơ chế ngăn chặn nên các đối tượng tham nhũng có cơ hội tẩu tán tài sản trước khi cơ quan chức năng vào cuộc.
Tôi cho rằng phần lớn đó là do lỗ hổng về mặt thể chế pháp luật.
Chúng ta thiếu cơ chế để ngăn chặn tình trạng tẩu tán tài sản tham nhũng nhanh nhất có thể.
Đó là các quy định của pháp luật.
Về áp dụng các biện pháp khẩn cấp tạm thời về kê biên, phong tỏa, ngăn chặn tài sản của các đối tượng liên quan đến tham nhũng.
Được các cơ quan tố tụng thực hiện cũng giống như các đối tượng có liên quan trong các án kinh tế, hình sự, dân sự khác.
Trong khi thời hạn quy trình ở từng giai đoạn điều tra, truy tố, xét xử thường kéo dài.
Như vậy, các đối tượng liên quan đã biết trước và thường là có hành vi tẩu tán.
Chuyển nhượng tài sản trước khi có quyết định phong tỏa của các cơ quan tiến hành tố tụng.
Cũng cho ý kiến về công tác phòng chống tham nhũng, đại biểu Nguyễn Ngọc Phương nhận định công tác này trong những năm qua.
Đã không còn tình trạng dơ cao đánh khẽ, bao che hay né tránh hoặc có vùng cấm.
Tuy nhiên, tham nhũng vẫn diễn biến phức tạp và ngày càng tinh vi.
Thực tế thì tham nhũng còn có ở mọi lĩnh vực trong cuộc sống xã hội.
Từ người có địa vị thấp đến người có địa vị cao, tham nhũng còn lây lan đến tận người dân thường.
Chỉ cần có một chút chức trách.
Nghiêm trọng hơn là hình hài tham nhũng còn xảy ra ngay trong các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Trong thanh tra kiểm toán, một số nhà báo, một số cán bộ cao cấp, họ tạo cớ yêu cầu thêm những thủ tục sách nhiễu.
Trì hoãn dẫn đến xã hội xuất hiện một loại phí không thành văn gọi là hối lộ làm luật bôi trơn để giải quyết nhanh các công việc.
So với thời gian trước đây, tuy hình thức nhũng nhiễu một cách công khai trắng trợn đã có chuyển biến giảm hơn ở một số lĩnh vực.
Nhưng chưa thực sự làm hài lòng.
Doanh nghiệp, người dân, kinh phí không chính thức vẫn tồn tại như một thứ luật ngầm.
Ai cũng hiểu và muốn được việc thì người dân, doanh nghiệp vẫn phải bôi trơn cùng với sự ấm ức và khó chịu.
Tôi đề nghị Chính phủ, các bộ ngành đẩy mạnh cải cách hành chính, sàng lọc đội ngũ cán bộ, xử lý nghiêm những vi phạm của những công chức.
Cán bộ vi phạm, nâng cao chất lượng thanh tra, kiểm tra để kết luận rõ những cán bộ công chức có biểu hiện vi phạm.
Qua thực tiễn, công cuộc phòng chống tham nhũng với cung cách liều lượng.
Nhịp độ, cường độ như hiện nay, được toàn dân ủng hộ mạnh mẽ.
Thì việc xử lý nặng tay cũng sẽ không sợ không còn cán bộ để làm việc.
Quốc hội và Chính phủ đang tập trung sửa đổi luật phòng chống tham nhũng.
Cũng như có nhiều giải pháp tích cực trong công tác này nhằm làm trong sạch bộ máy.
Vì vậy, các đại biểu cho rằng việc phòng chống tham nhũng là một quá trình lâu dài.
Cần được thực hiện thường xuyên và liên tục, nhất là việc giáo dục tư tưởng cho các cán bộ, đảng viên.
Tiên phong gương mẫu trong phát hiện và xử lý kịp thời các vi phạm về tham nhũng.
Phát huy vai trò người đứng đầu liêm khiết thì cấp dưới sẽ nghiêm túc thực hiện.
Tránh được tình trạng trên nóng dưới lạnh.